Tiếp tục là các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án.
Xảy ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Tòa nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Sáu bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, phiên sơ thẩm bị hủy do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ chỉ đạo của Lê Tùng Vân từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo đã đăng tải các bài viết, clip trên mạng xã hội.
Với những thông tin sai sự thật, bịa đặt xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của cơ quan công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của cá nhân ông Trần Ngọc Thảo.
Tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Hành vi của các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai là gian dựng, đăng tải 5 clip trên các kênh YouTube.
Trong số này có 4 clip đăng tải trên tài khoản Nam Chú Tiểu Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Và một clip có tiêu đề cầu cứu gấp, Tịnh thất Bồng Lai sắp đổ máu, Diễm My bị bắt cóc, mất tích tại đồn công an.
Tại phiên xét xử, Công an tỉnh Long An, Công an huyện Đức Hòa đã bố trí lực lượng nhiều vòng.
Để đảm bảo an ninh trật tự, việc kiểm tra an ninh cũng được thực hiện gắt gao.